Không chỉ có nhiều cảnh đẹp, điểm tham quan thú vị mà còn là vùng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Các sản phẩm quả tươi luôn đáp ứng được kỳ vọng của người tiêu dùng.
Và tự hào hàng Việt Nam tuần này sẽ giới thiệu đến quý vị một loại quả hấp dẫn của phố núi Tây Nguyên.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin chính trong chương trình.
Chương trình nhận diện hàng Việt Nam tự hào hàng Việt Nam năm 2020 đã chính thức được khởi động vào tối ngày 25 tháng 7 tại Hà Nội.
Đây cũng là một trong những hoạt động chính nhằm kích cầu tiêu dùng nội địa năm 2020.
Của Bộ Công Thương, góp phần khôi phục và đẩy mạnh phát triển công nghiệp, thương mại trong giai đoạn mới, phòng chống COVID-19.
Ngoài lễ khởi động, chương trình năm 2020 còn có các hoạt động hưởng ứng kích cầu tiêu dùng, kết nối hàng Việt Nam.
Hoạt động truyền hình nhận diện hàng Việt Nam, hội nghị tổng kết đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động.
Hoạt động truyền thông quảng bá, nhận diện hàng Việt Nam với nhiều hình thức phong phú hiện đại.
Tối ngày 29 tháng 7, tại Trung tâm Văn hóa Thể thao quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội chợ triển lãm với chủ đề Tôn vinh hàng Việt lần thứ 8 năm 2022.
Hội chợ triển lãm thu hút hơn 350 gian hàng của 200 doanh nghiệp ở nhiều ngành nghề như nông sản, đặc sản vùng miền.
Dệt may, giày dép, điện máy, điện tử, hàng gia dụng, thực phẩm chế biến, nước giải khát, vật liệu xây dựng, trang trí nội thất.
Thủ công mỹ nghệ, đồ gỗ, hóa phẩm, dược phẩm, du lịch và ẩm thực.
Thông qua hội chợ triển lãm, các doanh nghiệp có cơ hội giao dịch thương mại và quảng bá, giới thiệu hàng hóa đến người tiêu dùng.
Nhất là những sản phẩm hàng hóa và dịch vụ đã đạt danh hiệu sản phẩm dịch vụ tiêu biểu Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội chợ triển lãm sẽ diễn ra đến ngày 2 tháng 8.
Theo nghiên cứu gần đây của Nielsen, một công ty đo lường và phân tích dữ liệu toàn cầu.
Người tiêu dùng Việt Nam có sự ưu tiên mạnh mẽ đối với các sản phẩm địa phương.
Với 17% người tiêu dùng cho rằng họ chỉ mua hàng tiêu dùng nội địa và 59% nói rằng họ đa phần mua hàng tiêu dùng nội địa.
So với mức trung bình toàn cầu là 11% và 54%.
Người tiêu dùng ưu tiên hàng Việt Nam vì biết rõ nguồn gốc và mong muốn hỗ trợ doanh nghiệp Việt.
Điều này mang lại cơ hội cho các nhà sản xuất địa phương củng cố thông tin về nguồn gốc xuất xứ.
Tuy nhiên, các nhà cung cấp địa phương cũng cần cung cấp sản phẩm có giá trị tốt.
Phù hợp với nhu cầu chung của người tiêu dùng và bảo đảm cung ứng đầy đủ sản phẩm.
Thưa quý vị và các bạn, nhắc đến hồng ăn quả, người tiêu dùng thường nghĩ đến ngay địa danh Đà Lạt.
Một trong những đặc sản đặc trưng của xứ sở ngàn hoa.
Hiện, Hồng Đà Lạt đã được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu độc quyền.
Việc cấp nhãn hiệu cho loại quả đặc sản này nhằm từng bước nâng cao chất lượng.
Bảo vệ thương hiệu nông sản của Đà Lạt là một bước quan trọng trong thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Hồng Đà Lạt vẫn luôn là sự lựa chọn hàng đầu của nhiều du khách và người tiêu dùng mỗi khi đến với thành phố mộng mơ này.
Năm 2010 được xem là năm đánh dấu mốc quan trọng đối với cây hồng Đà Lạt.
Khi Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA nghiên cứu và chọn Đà Lạt để phát triển cây hồng.
Kể từ đó, chất lượng sản phẩm đã được nâng lên rõ rệt, được thị trường ưa chuộng.
Hiện hồng Đà Lạt không chỉ giải quyết việc làm cho hàng trăm hộ dân của địa phương.
Mà còn đem lại nguồn thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm, đóng góp lớn vào sự phát triển của nông nghiệp Đà Lạt.
Rất là phù hợp với ở địa phương. Cái chất lượng ấy thì hơn hẳn so với lại hồng sấy truyền thống. Thứ nhất là cái vị thơm, nó giữ được cái vị ngọt tự nhiên, rồi thì dẻo, rất là dẻo, ngon.
Trong thời gian tới là tôi rất là muốn mở rộng cái thị trường rồi hỗ trợ để cho nhiều hộ gia đình xã viên của chúng tôi.
Để tham gia vào cái sản xuất hồng treo gió thì muốn là cái sản phẩm của địa phương mình.
Thực sự được đi đến mọi miền của đất nước.
Đà Lạt có khoảng 370 hecta hồng ăn trái, sản lượng quả tươi hàng năm đạt gần 13.000 tấn.
Hồng Đà Lạt đã được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu độc quyền.
Để giữ vững diện tích và bảo vệ thương hiệu hồng Đà Lạt.
Ngành chức năng địa phương cũng như các hộ dân đang tìm hướng đi hợp lý để cây hồng phát triển bền vững.
Chúng tôi cũng sẽ có những chương trình hỗ trợ về cải tạo về giống, rồi hỗ trợ về các kỹ thuật.
Rồi đào tạo các kỹ thuật, kỹ năng trong cái việc là sản xuất chế biến các cái sản phẩm này.
Cũng như là bảo quản để đưa ra ngoài thị trường.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã kiến nghị với Sở Công Thương.
Rồi bên Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại và Du lịch của tỉnh Lâm Đồng.
Để mà thông qua các chương trình kết nối giao thương.
Giới thiệu sản phẩm trong và ngoài nước để đưa các sản phẩm này, thương hiệu này đi ra ngoài thị trường.
Với mục tiêu giữ vững vị thế là vùng sản xuất hồng lớn nhất Việt Nam.
Thành phố Đà Lạt đang đề nghị Cục Sở hữu trí tuệ cấp quyền bảo hộ những giống cây hồng đặc sản có nguồn gốc từ Đà Lạt.
Đồng thời, mở rộng thương hiệu hồng Đà Lạt.
Loại đặc sản vốn đã đóng góp cho thương hiệu Đà Lạt từ bao lâu nay.
Và câu chuyện Hồng Đà Lạt cũng đã kết thúc chương trình Tự hào hàng Việt Nam tuần này.